Trận chung kết lượt đi giữa Việt Nam và Malaysia sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 12 tới tại Malaysia.
Nhiều cổ động viên đã thức trắng đêm để săn tour du lịch cổ vũ đội nhà.
Tuy nhiên, người hâm mộ cần phải cảnh giác, chọn lựa đúng công ty uy tín để đặt tour.
Sau chiến thắng nghẹt thở 2-1 trước Philippines trên sân vận động Mỹ Đình.
Đội tuyển Việt Nam tiến thẳng vào trận chung kết AFF Cup.
Ngay trong đêm, nhiều công ty lữ hành đã lập tức tung ra các tour cổ vũ bóng đá trong.
Trận chung kết lượt đi giữa Việt Nam và Malaysia trên sân vận động Bukit Jalil, Malaysia vào ngày 11 tháng 12 tới.
Theo đó, các tour được thiết kế theo lịch trình ngắn, đi về trong ngày với giá dao động từ 10 đến 15 triệu.
Giá tour đã bao gồm vé máy bay, vé vào sân và các chi phí dịch vụ ăn ở đi kèm.
Mặc dù đây là mức giá không rẻ, nhưng nhiều cổ động viên vẫn chấp nhận móc hầu bao, đăng ký mua tour sang cổ vũ đội nhà.
Cơn sốt tour lớn đến nỗi.
Ngay trong đêm ngày 6 tháng 12, nhiều đơn vị lữ hành phải trắng đêm trả lời tư vấn và hoàn thiện thủ tục cho các khách đăng ký mua tour.
Giờ phút này thì các dịch vụ của chúng tôi đã được chuẩn bị một cách nó hoàn tất.
Từ cái việc là xin cấp phép bay, cái giờ bay cho đến việc là chuẩn bị các dịch vụ và mua vé xem bóng đá tại Malaysia.
Có một cái tin rất là vui cho các cổ động viên, đặc biệt là những người tham gia các chuyến chuyên cơ của chúng tôi.
Tức là Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã làm việc để cho.
Ban tổ chức bên Malaysia đã dành riêng cho một khu vực khán đài cho các cổ động viên Việt Nam.
Và tất cả các cổ động viên Việt Nam của Hà Nội Tour đi theo chuyến đi này cũng đều được sắp xếp vào khu vực này.
Điều này sẽ tạo ra một cái khán đài với rực cái màu đỏ.
Mà cũng là thuận lợi cho việc dễ quản lý và bảo an ninh an toàn cho các cổ động viên.
Tuy nhiên, những rủi ro mà những người hâm mộ gặp phải không hề nhỏ.
Để mà tổ chức một cái tour đi cổ vũ bóng đá.
Thì gồm có ba yếu tố, thứ quan trọng nhất là cái vé máy bay.
Thứ hai là cái vé xem bóng đá.
Thì hiện nay thì ngoài các cái chuyến chuyên cơ của Vietnam Airlines phối hợp với các công ty du lịch được chỉ định.
Thì trên thị trường vẫn có một số các đơn vị cũng tổ chức tour đi xem bóng đá.
Thì tôi cũng không rõ rằng là họ sẽ sử dụng cái hàng không như thế nào.
Bởi vì bên cạnh các chuyến chuyên cơ còn có những chuyến bay thường lệ.
Các cái chuyến bay thông thường mà người ta có thể mua.
Tuy nhiên thì các cái cổ động viên hãy lưu ý rất là kỹ.
Họ sử dụng cái chuyến bay nào.
Nếu như các chuyến bay thường lệ thì cần phải có những booking vé.
Mà nếu mà các chuyến bay trên chuyên cơ thì phải kiểm tra rất kỹ.
Rằng là họ có nằm trong danh sách đơn vị được phân phối vé của Vietnam Airlines hay không.
Và cũng có một cái tin nữa cũng thể hỗ trợ các cổ động viên.
Để tạo điều kiện cho các cổ động viên mà tự túc sang Malaysia xem bóng đá.
Bằng cái việc tự mua vé bay hoặc những cổ động viên Việt Nam.
Đang sống và làm việc ở Malaysia, ở Singapore.
Thì chúng tôi đã có.
sẽ tự tục mua vé bay hoặc những cổ động viên việt nam
Hỗ trợ các cổ động viên này trực tiếp mua vé xem bóng đá.
Tại khu vực khán đài dành cho cổ động viên Việt Nam.
Dù trận chung kết diễn ra vào ngày thường.
Nhưng nhiều cổ động viên vẫn sẵn sàng nghỉ làm sang truyền lửa cho đội nhà.
Khiến khách đặt tour liên tục tăng đột biến.
Đấy là niềm vui, cũng là niềm động viên to lớn cho các cầu thủ Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu muốn đặt tour, người hâm mộ cần tìm hiểu kỹ.
Một số thông tin về hãng bay, chuyến bay, vé vào sân.
Chỗ ăn nghỉ để chuyến đi thật.
Sự có ý nghĩa như mình mong muốn.